Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội khóa 14 Vương Đình Huệ, vào sáng ngày hôm nay tại nhà Quốc hội thủ đô Hà Nội.
Quốc hội khóa 15 đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ nhất.
Tham dự phiên khai mạc có đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các vị đại biểu Quốc hội. Phát biểu khai mạc kỳ họp, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình.
Thể hiện ý thức trách nhiệm chính trị rất cao và niềm tin tưởng sâu sắc của nhân dân vào Đảng và Nhà nước. Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao sự quyết tâm, nỗ lực không quản ngại khó khăn gian khổ.
Cống hiến hết mình của đội ngũ cán bộ ngành y tế, các chiến sĩ quân đội, công an.
Lực lượng chức năng trên tuyến đầu phòng chống dịch, các lực lượng phục vụ công tác bầu cử.
Đồng thời trân trọng ghi nhận biểu dương sự chung sức đồng lòng, tham gia tích cực, tự nguyện.
Có trách nhiệm của cử tri, đồng bào cả nước, sự chuẩn bị kỹ lưỡng, khoa học, chu đáo.
Chuyên nghiệp, linh hoạt và sáng tạo của các cấp ủy Đảng, chính quyền, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Ủy ban bầu cử các cấp và cả hệ thống chính trị đã tạo nên thành công của cuộc bầu cử.
Theo Chủ tịch Quốc hội, kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15 sẽ xem xét quyết định nhiều nội dung quan trọng.
Trong đó có việc xem xét quyết định cơ cấu tổ chức và bầu phê chuẩn nhân sự cấp cao của bộ máy nhà nước.
Đây là nội dung trọng tâm của kỳ họp.
Quan trọng quyết định trực tiếp đến chất lượng hiệu quả hoạt động của bộ máy nhà nước cả nhiệm kỳ.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội phát huy tinh thần trách nhiệm cao nhất.
Thảo luận dân chủ, cân nhắc kỹ lưỡng, sáng suốt quyết định, bầu và phê chuẩn các nhân sự được giới thiệu.
Tại kỳ họp thứ nhất, Quốc hội cũng xem xét các báo cáo đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội.
Ngân sách nhà nước 6 tháng đầu năm và các giải pháp thực hiện kế hoạch phát triển.
Kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước 6 tháng cuối năm 2023.
Phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2019, xem xét thông qua các nghị quyết về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2022.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2021, chương trình giám sát của Quốc hội năm 2022.
Việc thành lập đoàn giám sát chuyên đề và một số nội dung quan trọng khác.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, kỳ họp đầu tiên diễn ra trong bối cảnh diễn biến phức tạp.
Của dịch COVID-19 ở một số địa phương với khối lượng công việc nhiều, nội dung hết sức quan trọng.
Thu hút sự quan tâm chú ý và kỳ vọng rất lớn của cử tri cũng như nhân dân cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài.
Thành công của kỳ họp này sẽ là tiền đề, động lực rất quan trọng cho hoạt động của Quốc hội trong cả nhiệm kỳ khóa 15.
Đề nghị các vị đại biểu Quốc hội nêu cao tinh thần trách nhiệm, đoàn kết, dân chủ.
Tập trung cao độ phát huy trí tuệ, tận dụng.
Thời gian, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, tâm huyết và chất lượng.
Vừa góp phần rút ngắn thời gian của kỳ họp, vừa đảm bảo cho kỳ họp của chúng ta thành công tốt đẹp.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Chúc kỳ họp của chúng ta thành công như mong đợi. Xin trân trọng cảm ơn.